Nhiều năm qua, nó bỗng trở thành nỗi ám ảnh bất kể ngày đêm của hàng nghìn người dân phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Bởi sự ô nhiễm và độc hại. Dòng sông vẫn hàng ngày bị bức tử bởi các doanh nghiệp bất chấp xả thải ra môi trường.
Người dân liên tục kêu cứu, nhưng vẫn hàng ngày, hàng giờ phải chịu cảnh sống mòn bên dòng sông đen kịt, hôi thối.
Chính quyền và các cơ quan chức năng thành phố Thái Bình bất lực hay thờ ơ trước sức khỏe và tính mạng của người dân?
Sông Đoan Túc có chiều dài khoảng 4 km, thuộc hệ thống thoát nước thành phố Thái Bình.
Điểm đầu là cống Nhân Thanh, chảy qua các tổ dân phố số 5, 6, 7, 8, 17 và cụm công nghiệp Phong Phú, phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Điểm cuối đấu với sông Bạch tại cầu Mùa, phường Phú Khánh.
Năm 2014, Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình thực hiện dự án kè sông Đoan Túc.
Bắt đầu từ thời điểm này, sông Đoan Túc bắt đầu bị ô nhiễm nặng nề, nước sông đen ngòm, đặc quánh, bốc mùi hôi thối, nồng nặc.
Tình trạng ô nhiễm nặng nề kéo dài đến nay khiến các hộ dân hai bên sông Đoan Túc gần như đóng kín mít cửa cả ngày.
Nhiều nhà trang bị thêm mành rèm để ngăn mùi nhưng cũng không giảm được là bao.
Cuộc sống, sức khỏe của gần 2.000 người dân nơi đây gặp vô vàn khổ cực.
Nó thải ra là nhân dân không ngửi được, nó nồng nặc lên, có nghĩa là nó hắc lên, nó không.
Mùi hóa chất là nhiều những nhà mà cả một ngày họ không dám mở cửa vì là nước sông nó lúc nào 4/24 nó đều ô nhiễm cái mùi hóa chất.
Ô nhiễm vô cùng, nhất là những cái thời gian mà nắng nóng như thế này thì chúng tôi rất là khổ.
Bởi vì nước nó nóng, bốc hơi lên, hôi thối, ô nhiễm. Chúng tôi ban ngày là khổ rồi, đêm lại càng khổ nữa.
Bởi vì khi đêm là không khí.

Cái hơi nước bốc lên nó không thoát lên được, nó bay là nó ngang với thì nó lại vào trong nhà chúng tôi rồi.
Ở chúng tôi rất nhiều người ung thư chết rồi và hiện bây giờ vẫn còn những người ung thư.
Nhất là ở dọc ven sông, ở hai xóm gần sông này là bị nhiều nhất.
Nhất là cái cảnh về mùa hè, dòng sông thì ô nhiễm, người lớn đeo khẩu trang ở trong nhà đóng cửa còn được.
các em bé sơ sinh các em bé sơ sinh các em bé sơ sinh các em bé sơ sinh các em bé sơ sinh các em bé sơ sinh các em bé sơ sinh
Cái cảnh đeo khẩu trang thì thở làm sao được.
Khi đi khảo sát dọc tuyến sông, chúng tôi thấy chiều rộng của dòng sông Đoan Túc khá hẹp.
Nhiều điểm bị bồi lắng làm nước sông ứ đọng lâu ngày, nhuộm một màu đen kịt, trở thành dòng sông chết, bốc mùi nồng nặc rất khó chịu.
Theo phản ánh của người dân, đoạn sông Đoan Túc vốn chỉ là hệ thống thoát nước cho khu dân cư.
Tuy nhiên, thực tế nhiều năm nay, đoạn sông này ô nhiễm nghiêm trọng là do đã phải gánh thêm nhiều nguồn thải độc hại khác.
Như việc thu gom, xử lý nước thải của các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp Phong Phú, thành phố Thái Bình không triệt để.
Nguồn nước rò rỉ từ bãi rác nhà máy xử lý rác Tiền Phong chảy vào sông Đoan Túc.
Và đặc biệt, chủ yếu là do nhiều doanh nghiệp xả thải chất thải độc hại trực tiếp ra sông.
Đáng nói, dù tình trạng ô nhiễm xảy ra trầm trọng từ năm này qua năm khác.
Người dân cũng hết lời kêu cứu, nhưng công tác khắc phục xử lý ô nhiễm gần như không có kết quả.
Làm việc với các đơn vị liên quan của thành phố Thái Bình, chúng tôi được biết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình, các sở ngành liên quan từ lâu đã xác định được.
Các nguyên nhân chính gây ra tình trạng ô nhiễm trên sông Đoan Túc.
Những nguyên nhân này cũng gần như đều đồng nhất với ý kiến phản ánh của người dân.
Điều khó hiểu là dù đã biết từ lâu như vậy nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn không thể giải quyết triệt để.
Tuyến sông này thì không nằm trong cái hệ thống thu gom xử lý nước thải của thành phố.
Cho nên là vẫn còn tiếp nhận cái nước thải.
Sinh hoạt của người dân chưa qua xử lý.
Thứ hai nữa là có cái hiện tượng khi mà tại cái khu vực mà khi trời mưa to.
Dẫn đến cái tình trạng là rò rỉ từ nước thải từ cái khu nhà máy rác.
Để chuyển chảy ngược vào sông Noong Túc.
Thứ ba nữa là có cái tình trạng mà nước xả thải.
Từ cái hệ thống thoát nước của thành phố xả vào.
Như vậy, qua phản ánh của người dân.
Cũng như công tác kiểm tra, rà soát của các đơn vị chức năng.
Có thể kể đến những nguyên nhân sau gây ra tình trạng ô nhiễm trên sông Đoan Túc.
Một là do hệ thống nước thải sinh hoạt của người dân.
Hai là do nước xả thải từ hệ thống thoát nước của thành phố xả vào.
Trong đó, hai nguồn chính được phản ánh là do nước thải của các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp Phong Phú.
Và một số các doanh nghiệp phụ cận sông Đoan Túc lợi dụng xả thải trộm ra hệ thống sông.
Và thứ ba là do sự rò rỉ nước thải từ nhà máy.

Đâu sẽ là những tác nhân chính?
Những ống cống này được nối trực tiếp từ hệ thống thoát nước của các hộ dân ra sông Đoan Túc.
Do không nằm trong hệ thống thu gom nước thải của thành phố.
Nên việc xả thải trực tiếp của các hộ dân ra sông là không thể tránh khỏi.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân.
Có nhiều thời điểm, lượng nước thải bất ngờ đổ ập về.
Với số lượng lớn hơn nhiều lượng nước thải sinh hoạt có thể xả.
Đi kèm là mùi hóa chất nồng nặc.
Có nhiều lần ý kiến thì người dân ra thì cũng đã tận mắt các ban ngành.
Tất cả các ban ngành từ chính từ cơ sở đến cơ sở địa phương đến thành phố.
Đã có ra chứng kiến.
Thì cái lượng nước đấy thì đã là nó là nước đấy nó là nước không đảm bảo.
Thì mình cũng chưa thực hiện cái việc xét nghiệm để mình.
Nhưng mà nhìn mắt thường thì mình thấy là nước ấy là sủi bọt trắng và đen.
Thì đấy, cái điểm đấy thì bọn em cũng đang tìm hiểu là cái xem là việc.
Có cơ quan doanh nghiệp nào mà thực hiện cái việc mà đấu trộn cái hệ thống nước thải vào.
Cái hệ thống thoát nước chung của khu dân cư.
Thì nước nó như vậy, tại vì là nước ra đấy là mình ngửi thấy cả mùi hóa học.
Chứ không còn nước ở trong nếu của người dân ra thì không bao giờ có thể có mùi hóa học như vậy.
Cũng theo Ủy ban nhân dân phường Tiền Phong, để xác minh làm rõ việc xả thải là rất khó khăn.
Qua tìm hiểu, Ủy ban nhân dân phường Tiền Phong đã xây dựng các hố ga bên sông Đoan Túc.
Có thể bật lên kiểm tra bất kỳ lúc nào để kiểm tra xem doanh nghiệp, công ty nào xả thải.
Tuy nhiên, với chức năng và năng lực của cấp phường.
Để tìm được rõ nguyên nhân và có biện pháp khắc phục là hoàn toàn không khả thi.
Chúng ta thực hiện cái việc mà xây dựng những cái cải tạo, xây làm những cái hố ga mới.
Những cái chạc ba này thì khi nào mà khu vực này là xả thải là Ủy ban phường thực hiện cái việc mà quan trắc.
Nhìn xem là cái lượng nước thải nó có đi từ cái khu vực đấy ra hay không.
Thì bọn em sẽ khoanh vùng được một số nơi.

Có thể điều khiển được cái tốc độ xả của nước.
Có thể người ta xả nó rất là từ từ từ từ từ này nó chảy chứ nó không kiểu xả ồ ạt.
Mà nếu mà thực hiện cái việc xả ồ ạt như vậy thì nó thường rơi vào ban đêm chứ nó không ban ngày thì thường là không có.
Vào xả theo cái những hôm mà trời mưa to, đi theo cái lượng nước mưa, nước mặt, nên là cái việc mà phát hiện là rất là khó.
Qua tìm hiểu có hai nguồn nước thải có thể xả theo các hệ thống thoát nước ra khu vực sông Đoan Túc.
Bao gồm nước từ các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp Phong Phú của thành phố Thái Bình.
Và nguồn nước từ các doanh nghiệp phụ cận.
Trong đó được biết, tại khu công nghiệp Phong Phú có 60 doanh nghiệp đăng ký hoạt động.
Thành phố Thái Bình đã tiến hành xây dựng hệ thống thu gom nước thải giai đoạn 1 cho 46 doanh nghiệp.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Thái Bình thì đường ống dẫn nước thải này nằm độc lập.
Và hoàn toàn ít có khả năng trộn lẫn với đường ống thoát nước ra sông Đoan Túc.
Thành phố đầu tư giai đoạn 1 thì thu gom được 40 trên 46 doanh nghiệp có cái hố ga đến các cái doanh nghiệp đó.
Thế còn lại 6 doanh nghiệp thì trong đó có 2 doanh nghiệp đang xây dựng và tiếp tục trong tuần này sẽ đấu nối tiếp.
Còn lại là 4 doanh nghiệp thì đều ở trong tình trạng là ngừng hoạt động và có cái đang làm thủ tục chuyển đổi nên là không phát sinh nước thải.
Trong cái 14 cái doanh nghiệp mà chưa có hệ thống xử lý nước thải giai đoạn 2 của thành phố thì 14 doanh nghiệp này thì khi đầu tư đều theo cái tính chất được quy định trong ngành nghề cũ.
Đặc biệt chú ý là tỉnh không cho phép.
Những doanh nghiệp nào mà sản xuất gây ô nhiễm. Như vậy, nguồn xả thải chủ yếu nằm ngoài hệ thống thu gom nước thải sinh hoạt của người dân.
Phần lớn là từ phía các doanh nghiệp khu vực phụ cận sông Đoan Túc.
Bản thân chính quyền địa phương cũng đã xác định được điều này.
Tuy nhiên, qua rất nhiều năm, Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình vẫn chưa một lần ngăn chặn được triệt để tình trạng trên.
Khoảng cách từ phía các doanh nghiệp đến sông Đoan Túc nó rất là xa.
Khoảng cách đến gần 2 km.
Và toàn bộ cái hệ thống thoát nước của thành phố thì nó chạy trong các cái đường ngõ khu dân cư.
Hệ thống của thoát nước của thành phố thì nó đầu tư thì qua rất nhiều thời gian, rất nhiều cái dự án.
Cho nên là nó tính đồng bộ nó không có.
Cho nên là cái việc mà kiểm tra, xác định cái việc mà xả thải gây ô nhiễm của đơn vị nào thì.
Là nó vẫn là hết sức khó khăn và phức tạp.
Với trách nhiệm và chức năng của mình là phải đảm bảo cuộc sống an toàn cho người dân.
Nhưng sau nhiều năm, Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình vẫn chỉ biết trả lời chung chung với những khó khăn phức tạp như vậy.
Liệu là do năng lực quá kém hay do thờ ơ trước sức khỏe của người dân?
Còn đây, một nguyên nhân dễ dàng nhận thấy nhất gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng tới sự ô nhiễm của sông Đoan Túc.
Chính là việc rò rỉ nước thải của nhà máy xử lý rác Tiền Phong.
Mục sở thị quy trình thu gom và xử lý rác thải tại nhà máy này cũng có thể thấy.
Lượng rác tồn đọng chưa được xử lý tại đây qua nhiều năm chất cao hơn cả cột điện.
Mỗi ngày, nhà máy này tiếp nhận từ 130 đến 140 tấn rác.
Mặc dù xung quanh bãi rác được xây dựng tường bao và rãnh thoát nước.
Nhưng không thể tránh khỏi việc nước thải ngấm sâu vào lòng đất.
Ngày qua ngày gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới môi trường sống nơi đây.
Không khí ô nhiễm trầm trọng, hoa màu xung quanh cũng không thể sống nổi, huống chi sức khỏe con người.
Điều này đã được chính người dân cũng như các đơn vị chức năng xác nhận.
Tuy vậy, người đứng đầu đơn vị này lại tỏ ra khá thờ ơ.
Với những gì nhà máy xử lý rác này gây ra suốt nhiều năm qua.
Cái toàn bộ cái nước mà rỉ rác chảy ra thì công ty đã thu gom.
Và chuyển về nhà máy xử lý nước Cầu Mùa.
Còn cái việc thu nước rỉ rác ngấm qua lòng đất thì công ty cũng không phát hiện được.
Cái đấy thì ngoài cái khả năng mà công ty.
Có thể phát hiện và kiểm tra được.
Có thể nói, tình trạng ô nhiễm trên sông Đoan Túc diễn ra qua nhiều năm mà đâu vẫn vào đấy.
đã khiến người dân quá mệt mỏi.
Không ít cơ quan báo chí đã cùng vào cuộc với người dân để phản ánh.
Mong muốn cải thiện môi trường sống nơi đây.
Câu hỏi lớn đặt ra là đây không phải một vấn đề hay sự cố nào đó quá nghiêm trọng, không thể xử lý.
Nhưng tại sao đến nay chính quyền địa phương vẫn không thể cứu lấy người dân của mình?
Và theo như cách trả lời của người đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình như thế này.
Thì có lẽ câu hỏi đó vẫn còn bị bỏ ngỏ lâu nữa.
Trong cái thời gian tới thì Sở Tài nguyên Môi trường.
Căn cứ vào các cái văn bản chỉ đạo của tỉnh tiếp tục đôn đốc các cái sở ngành địa phương.
Và nhất là Ủy ban nhân dân thành phố thực hiện các cái nhiệm vụ mà được Ủy ban nhân dân tỉnh giao.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thực hiện các cái giải pháp về công trình.
Để góp phần giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường nước sông trên địa bàn thành phố.
Và cũng như cái khu vực sông Ra Túc.
Đoan Túc, một khúc sông ngắn.
Tuy nhiên, tình trạng ô nhiễm ảnh hưởng nặng nề tới đời sống và sức khỏe của người dân nơi đây.
Thì đã diễn ra trong một khoảng thời gian rất dài mà vẫn chưa được giải quyết dứt điểm.
Một con sông từng hiền hòa trong lành thì giờ đây đục ngầu, đen kịt và bốc mùi hôi thối.
Người dân từng ví von rằng.
Cứ nhìn sự thay đổi của mặt nước sông.
Thì sẽ thấy được trách nhiệm và sự tận tâm của cán bộ lãnh đạo chính quyền địa phương.
Trong kỳ đại hội Đảng bộ thành phố Thái Bình đang được diễn ra.
Người dân mong chờ và kỳ vọng như thế nào về một đội ngũ cán bộ ở nhiệm kỳ mới?
Hầu như hết niềm tin.
Đấy là chúng tôi nói tâm sự.
Bởi vì cũng chỉ là rượu cũ và bình mới thôi.
Tất cả những cái ông mà bây giờ lên thì cũng là những cái ông mà đã tiếp cận trước rồi.
Chúng tôi cũng không hy vọng.
Chỉ mong sao nói thật sự.
Là cũng chính phủ và quốc hội.
Làm sao có những cái chỉ đạo cụ thể.
Và quan tâm đến tỉnh Thái Bình.
Và chỉ đạo tỉnh Thái Bình làm sao coi cái nguồn ô nhiễm môi trường.
Lấy ô nhiễm môi trường ra.
Để mà làm cái tiêu chí đầu tiên quan tâm đến dân.
Nói mấy không bằng làm.
Làm nó là bằng cái thực tế mà nó trả lời trên dòng sông kia.
Môi trường nó trong xanh lại.
Thì đấy là có cả một phấn đấu của một hệ thống.
Chính trị, cái người thực hiện nhiệm vụ đấy.
Có trong thì là dòng sông sẽ trong.
Còn nếu mà người cán bộ đấy không trong.
thì dòng sông sẽ không trong
Bởi vì người ta thiếu trách nhiệm.
Thiếu trách nhiệm trong công việc thì làm sao nằm trong được.
Các đồng chí mà trong sáng.
Mà quyết liệt.
Mà có tâm đối với đạo đức với nhân dân.
Thì các đồng chí phải dứt khoát.
Để cho dòng sông ấy trong sáng lại.
Thì lòng các đồng chí cũng trong sáng.
Mà nhân dân cũng hưởng ứng và đặt niềm tin vào Đảng.